Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng và trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả. Ban chỉ đạo 389 quốc gia chủ động chỉ đạo, triển khai quyết liệt các phương án ngăn chặn.
Phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm buôn bán vận chuyển trái phép lợn qua biên giới vào Việt Nam.
Tập trung vào một số nhiệm vụ cụ thể như sau.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, kiểm soát, đặc biệt tại các cửa khẩu, đường mòn lối mở.
Khu vực biên giới, cảng biển, đường sông để ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán vận chuyển trái phép lợn qua biên giới vào Việt Nam.
Chỉ đạo lực lượng công an, bộ đội biên phòng, hải quan, ban chỉ đạo 389 của địa phương tăng cường các biện pháp đấu tranh.
Ngăn chặn hành vi vận chuyển buôn bán lợn nhập lậu qua biên giới, tổ chức tuyên truyền cho nhân dân khu vực biên giới về sự nguy hiểm trên lợn nhập lậu.
Bệnh có thể lây sang người và tác hại khi buôn bán vận chuyển lợn không được kiểm dịch, không rõ nguồn gốc.
Tổ chức vận động người dân khu vực biên giới không tham gia, không tiếp tay cho việc vận chuyển, kinh doanh động vật, sản phẩm động vật.
Đặc biệt là lợn nhập khẩu trái phép vào Việt Nam.
Chỉ đạo chính quyền các cấp tổ chức thống kê số liệu, kiểm soát đàn lợn của địa phương, đặc biệt tại các địa phương có chung biên giới với các nước.
Chỉ đạo phân công các lực lượng của địa phương tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ tại các cơ sở thu gom.
Giết mổ gia súc, nhất là các địa điểm tiếp giáp biên giới, thành lập các đoàn công tác kiểm tra, đôn đốc công tác kiểm soát.
Ngăn chặn việc vận chuyển, buôn bán trái phép lợn vào Việt Nam.
Để khẳng định vai trò quan trọng giữ vững vị thế.
Và uy tín của hàng gạo Việt Nam trong chuỗi cung ứng lương thực thế giới.
Góp phần đảm bảo an ninh lương thực của thế giới theo cam kết của Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trình Thủ tướng Chính phủ xem xét ban hành chỉ thị.
Về việc tăng cường công tác xuất khẩu gạo trong tình hình mới.
Cụ thể, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ theo dõi dự báo và nắm chắc tình hình sản xuất.
Tăng cường phòng chống sinh vật gây hại, chủ động ứng phó với các diễn biến bất lợi của thời tiết.
Để bảo vệ an toàn các vụ sản xuất, bảo đảm mục tiêu 43 triệu tấn lúa của cả năm hai nghìn.
Bộ sẽ chỉ đạo các địa phương bám sát đồng ruộng, tổ chức sản xuất đúng theo các hướng dẫn kỹ thuật.
Để đảm bảo năng suất, sản lượng theo kế hoạch, đồng thời chủ trì phối hợp với các cơ quan địa phương.
Có liên quan xử lý kịp thời các rào cản kỹ thuật để đảm bảo tăng khối lượng.
Và mở rộng thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ chỉ đạo các cơ quan kiểm dịch thực vật.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho việc xuất khẩu gạo, giảm tối đa thời gian kiểm tra.
Hoàn tất thủ tục trên cơ sở đảm bảo tuân thủ đúng quy định của Việt Nam và các nước nhập khẩu.
Và trước bối cảnh nhiều kẻ gian lợi dụng thương mại điện tử với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Để lôi kéo và chiếm đoạt tài sản, đại diện Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số của Bộ Công Thương.
Đã đưa ra cảnh báo người dân và doanh nghiệp nên tỉnh táo, sàng lọc, kiểm tra kỹ thông tin.
Để tránh rơi vào bẫy lừa đảo trên không.
Một số thủ đoạn điển hình qua thương mại điện tử như xây dựng các website, ứng dụng.
Hoặc các sàn giao dịch, sàn thương mại điện tử, sàn giao dịch tài chính, chứng khoán, tiền ảo.
Ngoài ra, các đối tượng còn giả mạo nhân viên của các sàn thương mại điện tử như Shopee, Lazada.
Thông qua mạng xã hội đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng online hay quảng cáo trên các website.
Các mạng xã hội như là Facebook, Zalo, Viber về việc tuyển người mẫu nhí tham gia chụp ảnh.
Làm đại diện thương hiệu.
Sau đó sử dụng nhiều thủ thuật khác nhau để lừa đảo người dân, doanh nghiệp.
Không dừng lại ở đó, người dân và doanh nghiệp còn liên tục phản ánh thông tin giả mạo thương hiệu.
Của các tổ chức ngân hàng, cơ quan nhà nước, thuế, công ty tài chính, chứng khoán.
Qua việc gửi tin nhắn SMS, các đối tượng lừa đảo nạn nhân thực hiện theo các hướng dẫn nhằm lấy.
Mã OTP hoặc thông tin cá nhân khác để chiếm đoạt tài sản.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân và doanh nghiệp, đại diện Cục Thương mại điện tử.
Và Kinh tế số khuyến cáo.
Tuyệt đối không tham gia vào các nhóm tuyển cộng tác viên online khi chưa có thông tin xác thực.
Đặc biệt là thông tin chính thức từ các thương hiệu.
Cùng với đó thì không cung cấp những thông tin cá nhân cho người lạ.
Người không quen biết trên không gian mạng, không kết bạn, không vào các nhóm gia lô.
Facebook, Viber khi không quen biết, không truy cập, đăng nhập tại các web.
Đường link được gửi từ người lạ, không rõ nguồn gốc.
Mặt khác, thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin tội phạm để phòng ngừa trường hợp nghi vấn.
Hoặc phát hiện cá nhân, tổ chức nào có dấu hiệu hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để đấu tranh ngăn chặn kịp thời.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 2 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Tuấn Anh là cựu phó chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Điện Biên.
Và 8 bị cáo khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
và tội vi phạm quy định
Vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Và đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm và là trong một những dự án thuộc diện.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của tỉnh Điện Biên theo dõi.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, khi tham gia thực hiện dự án nâng cấp.
Cải tạo cảng hàng không Điện Biên, các bị cáo đều.
lãnh đạo phòng chống tham nhũng
các bị cáo đều là lãnh đạo và cán bộ công chức của thành phố điện biên phủ
Bao gồm Nguyễn Tuấn Anh, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Điện Biên Phủ.
Trần Thị Vân Anh và Nguyễn Thị Khương là giám đốc và nhân viên Trung tâm Quản lý đất đai.
Đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền là hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh là lãnh đạo và nhân viên phòng tài chính kế hoạch.
Nguyễn Đình Hiệp, Bùi Thị Ánh là lãnh đạo và là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
Đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền là gần 7 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Thị Khương, Trần Thị Vân, Trần Thị Hòa gây thiệt hại của nhà nước số tiền là 267 triệu đồng.
Bị cáo Bùi Mạnh Cường cũng là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường.
Đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền là hơn 6,1 tỷ đồng.
Phiên tòa sơ thẩm được dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày 2 tháng 8, trên tuyến sông Hậu đoạn thuộc ấp Mỹ An 1.
Xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, một chiếc xà lan bất ngờ tông sập nhà bè nuôi cá trên sông.
Gây thiệt hại lớn về tài sản và rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, ông Nguyễn Văn Cường.
Trú tại xã Vĩnh Lợi, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, điều khiển phương tiện thủy.
Lan biển kiểm soát CM 23167 từ xã Định Mỹ, huyện Thoại Sơn đi lấy cát tại mỏ.
Khi đến khu vực sông Hậu, đoạn thuộc ấp Mỹ An 1, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Thì bất ngờ tông vào một nhà bè và hai lồng bè nuôi cá trên sông của ông Đặng Thiện Phúc.
Trú tại xã Mỹ Hòa Hưng của thành phố Long Xuyên.
Làm việc với cơ quan công an, ông Cường thừa nhận không có giấy chứng nhận điều khiển phương tiện thủy.
Theo quy định của pháp luật và có sử dụng rượu trước khi điều khiển phương tiện.
Hiện lực lượng công an đang phối hợp cùng các ngành chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra xác minh và làm rõ, thống kê, định giá tài sản thiệt hại.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý khác, Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản.
Gửi các đơn vị có liên quan để triển khai chính thức việc sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Tài khoản VNeID đối với hành khách khi làm thủ tục tại sân bay.
Theo đó, được sự đồng ý của Bộ Giao thông Vận tải.
Từ ngày 2 tháng 8 năm 2023, Cục Hàng không Việt Nam chính thức triển khai sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Đối với hành khách đi tàu bay trên các chuyến bay nội địa tại tất cả các hãng hàng không quốc tế.
Cũng như là các cảng hàng không trên cả nước.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các cơ quan đơn vị triển khai áp dụng việc sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
VNeID đối với hành khách đi tàu bay trên các chuyến bay nội địa.
Đối với công dân Việt Nam, VNeID có giá trị tương đương.
Thẻ căn cước công dân.
Đối với người nước ngoài, VNeID có giá trị tương đương hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế.
Người khai thác cảng hàng không, các hãng hàng không, các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ hàng không về check in.
Boarding cập nhật quy định nêu trên vào chương trình, quy chế an ninh hàng không và các tài liệu khai thác liên quan nếu có.
Thưa quý vị, sáng nay, Công an tỉnh Lâm Đồng tổ chức lễ truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.
Đối với ba liệt sĩ là cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Hy sinh khi đang làm nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ tại đèo Bảo Lộc.
Theo đó, xét đề nghị của Thủ tướng Chính phủ, ngày 1 tháng 8, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã ký quyết định.
Truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba đối với ba liệt sĩ là Trung tá Nguyễn Khắc Thường.
Thiếu tá Lê Quang Thành và Đại úy Lê Ánh Sáng vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, trong không khí trang trọng, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Đại tá Trương Minh Đương.
Giám đốc Công an tỉnh đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba cho thân nhân và gia đình các liệt sĩ.
Đây là sự tri ân, tôn vinh của Đảng, Nhà nước và nhân dân đối với những người đã hy sinh.
Vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức trọng thể lễ truy điệu các liệt sĩ cảnh sát giao thông.
Đã anh dũng hy sinh khi làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân.
Nam Tây Nguyên vẫn sụt sùi đổ mưa. Tiếng nhạc hồn tử sĩ ảm đạm vang lên.
Linh cữu các anh nằm trong hơi ấm gia đình, đồng đội và nhân dân, lặng lẽ rẽ trời mưa gió về nơi an nghỉ.
Đúng 6 giờ 30 phút sáng, tại gia đình nhà liệt sĩ Thiếu tá Lê Quang Thành tại thành phố Đà Lạt.
Hàng trăm người thân, nhân dân và cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Lâm Đồng đã có mặt để mặc niệm.
Tưởng nhớ, tri ân sự hy sinh của Thiếu tá Lê Quang Thành vì sự bình yên của nhân dân.
Dự buổi lễ có Đại tá Trương Minh Đương, Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Cùng lãnh đạo các đơn vị chức năng công an tỉnh, trước sự hy sinh anh dũng của các liệt sĩ.
Ai cũng đau thương, xót xa vô hạn. Đồng chí Lê Ánh Sáng thì đồng chí còn đang sắp cưới vợ. Mới hôm trước con rủ nhau là phải nhớ giảm cân.
Mặc đẹp để đi đám cưới anh. Hôm sau thì anh đã không còn nữa. Mọi hy vọng thì trong cái quá trình cứu hộ thì mọi người đều dồn hy vọng là các anh có thể bị thương cũng được, gãy tay gãy chân về nhưng mà nhớ phải sống sót.
Nhưng mà không có kết quả. Mới hôm trước còn gặp các anh, còn có thể cười nói với các anh.
Mà không nghe, không ngờ ngày hôm sau thì các anh đã ra đi rồi. Mọi chuyện mọi người đều không thể.

Đoàn xe đưa linh cữu các liệt sĩ về đất mẹ, chuyển bánh trên các con đường thành phố Đà Lạt.
Khi đoàn xe tang lễ đi qua trụ sở phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Tất cả cán bộ chiến sĩ, đồng đội của các liệt sĩ đã đợi sẵn, nghiêm trang vĩnh biệt người đồng đội.
Thân yêu về với đất mẹ, nhiều đồng đội không kìm được nước mắt.
Khi đoàn xe đi qua, hàng dài những đồng chí đồng đội vẫn hướng mắt.
Dõi về phía cuối con đường, tiễn đưa các liệt sĩ về nơi an nghỉ.
Một cái mất mát, cái tổn thất to lớn của lực lượng công an Lâm Đồng nói chung và đặc biệt là đối.
Phòng cảnh sát giao thông chúng tôi trong những ngày qua chúng tôi cũng đã động viên tinh thần.
Đến gia đình các đồng chí và tập trung quan tâm hết mức có thể về mặt tình cảm, về mặt vật chất để.
Cố gắng làm sao để vơi đi nỗi đau xót đến chia sẻ đến với các đồng chí. Phải nói là sự việc xảy ra vừa rồi.
Hết sức đáng tiếc, đó là cái sự mất mát vô cùng to lớn trước mắt đối với gia đình, người thân của ba đồng.
Chí. Thứ hai là cái sự mất mát của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng.
Công an Lâm Đồng nói riêng, cái sự mất mát, cái sự ra đi của các đồng chí ở trong cái thời bình.
Nó lại càng dấy lên cái sự đau thương, cái sự chia sẻ, là cái sự tình cảm của cán bộ.
Chiến sĩ của lực lượng công an Lâm Đồng. Sự ra đi đột ngột của liệt sĩ phòng cảnh sát giao thông công.
An tỉnh Lâm Đồng đã để lại nỗi đau đớn tột cùng cho gia đình, đồng đội và nhân dân. Chính vì thế, những
Ngày qua, hàng nghìn người tới từ các cơ quan tổ chức, đồng đội, người thân, bà con lối xóm và cả.
Những người từ nơi xa đã tới phúng viếng, chia buồn và tiễn đưa các anh về nơi an nghỉ cuối cùng.
Trung tá Nguyễn Khắc Thường và Thiếu tá Lê Quang Thành được gia đình an táng tại nghĩa trang liệt sĩ.
Thành phố Đà Lạt. Riêng Đại úy Lê Ánh Sáng, theo nguyện vọng của gia đình, Công an tỉnh Lâm Đồng sẽ đưa.
Thi thể đồng chí về an táng tại quê nhà, tỉnh Hà Tĩnh, nơi anh sinh ra và lớn lên. Sự hy sinh.
Cao cả của các anh đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng, xây đắp nên tượng đài vì an ninh Tổ quốc.
Vì hạnh phúc nhân dân và cả những tượng đài vĩnh cửu trong lòng người dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phát hiện người đàn ông tử vong với nhiều vết thương tại một khu đất.
Trống trên địa bàn phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương. Ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được hai nghi phạm gây án.
Hai nghi phạm bị bắt giữ là Nguyễn Thành Thông sinh năm 2000 và Lê Thị Mỹ Anh sinh năm 2006.
Cùng quê tỉnh An Giang. Trước đó ngày 31 tháng 7, tại bãi đất trống trên đường Thuận Giao 25.
Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, lực lượng công an tỉnh Bình Dương phát hiện một nam thanh.
Niên nằm tử vong với nhiều vết thương trên người. Qua khám nghiệm hiện trường, tử thi và thu thập chứng.
Cứ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được Nguyễn Thành Thông và Lê Thị Mỹ Anh là.
Các nghi phạm gây ra vụ án và tiến hành truy bắt khi cả hai đang trên đường bỏ trốn tại tỉnh Tiền.
Giang. Hiện lực lượng chức năng đã di lý các đối tượng về tỉnh Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ vụ.
Việc. Đột nhập siêu thị điện máy trên địa bàn các huyện của tỉnh Nghệ An để trộm cắp tài sản.
Đối tượng Phạm Trọng Long vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ. Phạm Trọng Long đã đột nhập siêu.
Thị điện máy TC tại địa bàn huyện Nghi Lộc, lấy trộm 6 điện thoại di động iPhone các loại.
Máy tính xách tay, 5 triệu đồng tiền mặt, tổng trị giá khoảng hơn 130 triệu đồng. Để qua mặt.
Cơ quan công an, Long đã thực hiện vụ trộm vào đêm khuya, điều khiển phương tiện sử dụng biển số giả.
Chọn các góc khuất camera an ninh của siêu thị để thực hiện hành vi phạm tội. Tại cơ quan công an.
Đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Cơ quan công an cũng thu giữ tang vật 5 điện.
Thoại di động, 5 máy tính xách tay, một xe mô tô và các vật chứng tài liệu khác liên quan đến vụ án.